Nhằm hiện thực hóa một trong những cam kết tranh cử đáng chú ý nhất.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa công bố gói đề xuất chính sách thuế mới.
Theo đó thực hiện những cắt giảm thuế lớn nhất trong lịch sử, có lợi cho doanh nghiệp và cá nhân.
Theo kế hoạch, đối tượng đóng thuế tại Mỹ sẽ được cắt giảm xuống còn 3 nhóm: 10%, 25% và 35%.
Thuế doanh nghiệp sẽ giảm xuống còn 15% từ mức 39,6% như hiện nay.
Trong khi thuế thu nhập cá nhân, kể cả tầng lớp người giàu, cũng sẽ giảm khá nhiều so với trước đây.
Cụ thể, một cặp vợ chồng sẽ không phải đóng thuế đối với khoản thu nhập 24.000 đô la đầu tiên mà họ kiếm được.
Đồng thời xóa bỏ khoản áp thuế thu nhập 3,8% đối với những cá nhân có thu nhập hơn 200.000 đô la một năm.
Bên cạnh đó, một số công ty lớn của Mỹ đang làm ăn ở nước ngoài có thể đưa lợi nhuận về nước.
Với mức thuế chỉ còn 10% thay vì 35% như hiện nay.
Tuy nhiên, chính sách thuế nói trên không áp dụng với các khoản thuế.
Nhập khẩu mới. Ngay khi Nhà Trắng công bố gói đề xuất thuế mới, rất nhiều nghị sĩ Dân chủ đã lên tiếng phản đối.
Và khẳng định họ sẽ ngăn chặn tại Quốc hội.